Ngay từ đầu giờ sáng thì để đảm bảo an toàn cho các thí sinh khi đến các điểm trường thi.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hà Nội đã triển khai lực lượng để đảm bảo giao thông luôn thông suốt cho phục vụ cho kỳ thi.
Bố trí phân công lực lượng tăng cường tại các tuyến giao thông trọng điểm, phân luồng giao thông xung quanh khu vực các trường, các điểm thi, các nút giao thông có nguy cơ ùn ứ trong giờ cao điểm.
Không để xảy ra tình trạng ùn ứ xung quanh các khu vực tổ chức thi, sẵn sàng giúp đỡ và tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh, người nhà thí sinh và các giám thị đến đúng giờ.
Đồng thời, Công an thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an các quận, huyện, thị xã liên tục túc trực tại 185 điểm thi trên địa bàn toàn thành phố.
Đảm bảo an ninh trật tự, kịp thời xử lý cũng như là hỗ trợ khi có những tình huống phát sinh trong thời gian trước, trong và sau kỳ thi từ hôm nay đến hết ngày 10 tháng 6. Tiếp tục.
Với những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Giết mẹ ruột rồi phóng hỏa đốt nhà, Lâm Văn Bảnh Em, trú tại xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, hung thủ gây án đã bị công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 23 h 45 phút ngày năm tháng 6, một số người dân phát hiện nhà Lâm Văn Bảnh Em đang bốc cháy nên truy hô và cùng nhau xách nước chữa cháy.
Sau gần 30 phút mới dập tắt được lửa. Lúc này mọi người vào nhà kiểm tra thì thấy xác bà Võ Thị Thủy, 67 tuổi, là mẹ của Bảy em, bên dưới lớp tro trong buồng ngủ.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, bước đầu cơ quan chức năng xác định bà Thủy chết trước khi bị cháy, trên đầu và mặt có 3 vết thương làm chấn thương sọ não dẫn đến tử vong.
Trong sáng ngày 6 tháng 6, Lâm Văn Bảnh Em đã đến công an thị xã Thạnh Xuân đầu thú và khai nhận chính mình đã chém tử vong mẹ ruột trong buồng ngủ rồi chất đồ phóng hỏa.
Liên quan đến vụ nổ súng dẫn đến cái chết của nhân viên lễ tân khách sạn Nam Cường 2, quận Cầu Giấy, Hà Nội vào rạng sáng ngày 27 tháng 10 năm 2000.
Vào ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố 9 bị can về các tội danh giết người, tàng trữ trái phép chất ma túy, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, chống người thi hành công vụ, không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm.
Trong đó, Nguyễn Vinh Long, tức Long Ma, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị truy tố về tội giết người.
Theo cáo trạng vào dạng sáng ngày 27 tháng 10 năm 2016, giữa Vũ Đình Duy và Phạm Văn Dương xảy ra mâu thuẫn nên cả hai gọi điện cho đồng bọn đến trợ giúp.
Biết Duy bị đánh, Nguyễn Vĩnh Long cùng với Nguyễn Văn Thắng đã mang theo hai khẩu súng AK-47, súng ngắn, dao kiếm đến phố Nguyễn Thị Định.
Tại đây không thấy nhóm Dương đâu mà lại gặp anh Hải, trú tại phường Trung Hòa đang dừng xe chờ bạn. Tưởng.
Anh Hải là người của nhóm Dương nên Long bắn nhiều phát khiến anh Hải bỏ chạy.
Các đối tượng liền đuổi theo.
Khi tới trước cửa khách sạn Nam Cường 2, Long tiếp tục nổ súng bắn nhiều phát vào trong quầy lễ tân của khách sạn, khiến anh Lường Văn Luyện là nhân viên lễ tân trúng đạn tử vong.
Vi phạm luật giao thông nhưng không chịu ký tên vào biên bản xử phạt mà tự ý bỏ về, rồi quay lại dùng dao nhọn đâm bị thương hai chiến sĩ công an.
Đối tượng đã phải lĩnh mức án 3 năm tù giam.
Vào khoảng 15 h 30 phút.
Ngày 5 tháng 2 năm 2018.
Lực lượng công an phát hiện Trần Hữu Luận điều khiển xe mô tô tham gia giao thông có dấu hiệu vi phạm nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện Luận có nồng độ cồn và không có giấy phép lái xe.
Tiến hành lập biên bản nhưng Trần Hữu Luận không những không ký tên vào biên bản vi phạm mà còn có lời nói xúc phạm tổ công tác rồi tự ý bỏ về.
Khoảng 15 phút sau, Luận quay lại, dùng dao nhọn đâm vào một người chiến sĩ cảnh sát giao thông rồi bỏ chạy.
Trên đường truy đuổi, một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị đối tượng dùng dao đâm trúng gây thương tích.
Tòa nhân dân huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre đã tuyên phạt Trần Hữu Luận 3 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
10 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ tại quán karaoke Galaxy trên địa bàn huyện Yên Lạc do Nguyễn Văn Mạnh làm chủ.
Trong số 10 thanh niên thì có 6 đối tượng ở Vĩnh Phúc, còn lại là ở các tỉnh Yên Bái, Lào Cai, Bắc Giang, Hà Giang. Vật chứng thu giữ.
Là một bộ dụng cụ sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá, một gói ma túy đá có trọng lượng 0,04 gram.
Kết quả kiểm tra nhanh, có 7 đối tượng dương tính với ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, đang vào mùa nắng nóng cao độ, nguy cơ những vụ cháy nổ càng hiện hữu.
Tại thành phố Đà Nẵng, vụ cháy tại kho chứa hàng điện tử vừa mới xảy ra vào ngày 30 tháng 5 vừa qua tại phường Thạc Gián, quận Thanh Khê.
Tiếp tục là một lời cảnh báo chung đối với công tác phòng cháy chữa cháy tại các kho hàng.
Kho chứa hàng điện tử trong vụ cháy mới xảy ra tại Đà Nẵng chứa nhiều vật liệu dễ cháy như đèn led, đồ điện tử, thùng cắt tông.
Nên xảy ra cháy, ngọn lửa cháy lan rất nhanh.
Dù các vụ cháy tại kho, nhà xưởng không gây thiệt hại về người, nhưng thiệt hại về kinh tế lại rất lớn bởi các kho hàng này đều vừa là nơi chứa hàng, vừa là nơi sản xuất.
Thì cái thực trạng mà các kho hàng ở trên.
Địa bàn cả nước nói chung thì địa bàn Thanh Khê nói riêng thì các kho hàng thì đa số là họ thuê các kho bãi rất là lớn và cái lượng hàng hóa rất là nhiều.
Bên cạnh đó thì cũng có những cái kho hàng hóa thì diện tích nó cũng rất là hẹp mà cái lượng hàng hóa cũng nhiều, cho nên là nó rất là tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Qua các buổi kiểm tra thì cán bộ kiểm tra thì cũng thường xuyên tuyên truyền các kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy đến chủ người đứng đầu, chủ cơ sở.
Và nhân viên trong các doanh nghiệp cũng như các kho hàng phải nâng cao kiến thức phòng cháy chữa cháy và thường xuyên kiểm tra bảo dưỡng các trang thiết bị.
Để phòng ngừa nguy cơ cháy nổ xảy ra, qua công tác kiểm tra, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền, yêu cầu ký cam kết tham gia bảo hiểm cháy nổ về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thời gian gần đây, nhận thức trách nhiệm của nhiều chủ kho hàng đã có những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, việc kinh doanh loại hàng hóa đặc biệt này vẫn cần đảm bảo điều kiện hết sức nghiêm ngặt. Về công tác phòng cháy chữa cháy, riêng đối với bản thân đơn vị thì đơn vị có lập ra cái đội phòng cháy chữa cháy riêng của đơn vị.
Thì cái đội này gồm hơn một nửa cán bộ công nhân viên đã được học qua các lớp tập huấn phòng cháy chữa cháy của công an phòng cháy chữa cháy thành phố tổ chức. Thì hàng quý thì đơn vị cũng có tổ chức rà soát hết lại các công tác phòng cháy chữa cháy theo các cái nội dung của đội phòng cháy chữa cháy số 2 hướng dẫn.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo tại các kho, cơ sở kinh doanh, buôn bán hóa chất cần trang bị các phương tiện chữa cháy ban đầu như cát, bình bọt chữa cháy và phương tiện chữa cháy phù hợp với tính chất nguy hiểm của hóa chất để chữa cháy hiệu quả.
Cán bộ nhân viên của doanh nghiệp, cơ sở.
Cần được đào tạo, huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và thường xuyên thực hành xử lý các tình huống cháy nổ có thể xảy ra theo các phương án đã được xây dựng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin một trăm mười ba cập nhật vào lúc mười năm h chiều nay